Hôm nay ngày 3 tháng 3 năm 2020, kỷ niệm 61 năm ngày truyền thống Bộ đội Biên phòng Việt Nam.
Trong 61 năm qua, lực lượng bộ đội biên phòng vẫn luôn hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Cùng với đó là những mô hình phát huy hiệu quả, thiết thực trong công tác an sinh xã hội.
Giúp đỡ bà con nơi vùng sâu, vùng xa.
Đặc biệt tại tỉnh Kon Tum, nhờ sự giúp đỡ của các chiến sĩ biên phòng.
Mà các phong trào văn hóa, văn nghệ hoạt động sôi nổi, an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội được bảo đảm.
Đời sống cũng như nhận thức của người dân ngày càng được nâng cao.
Nhiều hộ dân vùng sâu vùng xa tại các thôn làng khu vực biên giới của tỉnh Con Tum.
Đã biết áp dụng những tiến bộ khoa học kỹ thuật, mạnh dạn trong đầu tư sản xuất kinh doanh.
Với phương châm cầm tay chỉ việc, phân công từng đồng chí chiến sĩ.
Giúp đỡ những gia đình nghèo có hoàn cảnh khó khăn, lựa chọn những tri bộ thôn làng hoạt động yếu kém.
Để phân công các đồng chí đảng viên về sinh hoạt tại các tri bộ thôn làng.
Bộ đội biên phòng tỉnh Con Tum đã triển khai nhiều mô hình tại 13 xã biên giới.
Giúp hàng trăm hộ dân có hoàn cảnh khó khăn vươn lên thoát nghèo. Qua triển khai nắm là các đồng chí đã phát huy được tinh thần, vai trò, trách nhiệm đối với các chi bộ thôn làng mà các đồng chí đảm nhiệm. Qua triển khai thì các chi bộ được đồng chí về tham dự, được các đồng chí về tham dự đã có chuyển biến rất tốt.
Trong những năm qua, Bộ đội Biên phòng tỉnh Kon Tum đã giới thiệu 13 cán bộ tăng cường cho 13 xã biên giới.
Và giữ chức phó bí thư đảng ủy xã, cũng như cử các cán bộ tham gia vào các ban ngành đoàn thể tại các xã biên giới.
Cử 67 đảng viên tham gia sinh hoạt tại 63 tri bộ thôn, làng và 38 đảng viên kết nghĩa với 32 hộ gia đình khó khăn để giúp thoát nghèo.
Đa số các đảng viên về sinh hoạt tại các cấp ủy, chi bộ thôn, làng đều được đánh giá cao.
Công tác tuyên truyền.
Bà con nhân dân trong thôn chấp hành tốt các chủ trương đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Và đặc biệt là trong công tác phối hợp truy quét, tuần tra bảo vệ đường biên cột mốc.
Và đến hiện tại thì cơ bản về trên địa bàn xã Sa Loong về cái an ninh trật tự đảm bảo ổn định.
Con Tum là tỉnh miền núi có đường biên giới quốc gia dài hơn 292 km.
Giáp với hai nước bạn Lào và Campuchia, có 13 xã biên giới với 27 dân tộc.
Anh em cùng sinh sống, trên 80% là dân tộc thiểu số.
Những năm qua, các chiến sĩ mang quân hàm xanh trên địa bàn tỉnh Kon Tum.
Ngoài việc giữ vững, bảo đảm đường biên cột mốc thiêng của quốc gia.
Thì còn tích cực tham gia giúp người dân các xã biên giới phát triển kinh tế, xóa đói giảm nghèo.